Ubnd tỉnh Quảng Nam vào ngày hôm qua đã có công văn gửi Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị tiếp tục hỗ trợ tìm kiếm cứu nạn 13 ngư dân huyện Núi Thành mất tích trên biển.
Trong đó có một ngư dân trên tàu cá QNA 90927 TS và 12 ngư dân trên tàu cá QNA 90129 TS cho đến hết ngày hôm nay, ngày 22 tháng 10.
Tính đến 11 giờ trưa ngày hôm qua, mặc dù các lực lượng tìm kiếm cứu nạn đã rất nỗ lực.
Song vẫn chưa phát hiện thêm người mất tích của hai tàu cá bị chìm.
Hiện trên hiện trường vụ tai nạn có 4 phương tiện của Bộ Quốc phòng đang tham gia tìm kiếm.
Thể theo nguyện vọng của gia đình các ngư dân hiện còn đang mất tích và đề xuất của các lực lượng có liên quan.